Sau hơn 2 tháng chịu tác động tiêu cực từ dịch COVID-19, hầu hết các lĩnh vực liên quan đến xuất khẩu của Việt Nam.
Đều bị chững lại hoặc là tiêu cực hơn là giảm thiểu đáng kể.
Tuy nhiên, theo kịch bản của một số cơ quan chức năng, cụ thể là Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thì chúng ta hoàn toàn có niềm tin rằng kinh tế Việt Nam sẽ khôi phục dần bắt đầu từ quý 2 năm.
Năm 2020, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Do tình hình hạn hán, xâm nhập mặn, dịch cúm gia cầm H5N6, H5N1, dịch Covid-19.
Tuy nhiên trong quý 3 và quý 4, hiệp định EVFTA được thông qua và sớm có hiệu lực.
Thì hầu hết các sản phẩm thủy sản của Việt Nam nhập khẩu vào EU được hưởng ưu đãi thuế quan.
Khuyến khích thúc đẩy sản xuất trong nước do tăng cầu từ thị trường.
Ngành tôm Việt Nam cũng rất là hy vọng một cái năm có nhiều cái thuận lợi cho cái hoạt động xuất khẩu tôm.
Cụ thể là chúng ta đang có cái.
Chuẩn bị tốt cho cái EVFTA vừa mới được thông qua.
Rồi chúng ta lại có được những cái tín hiệu tốt từ thị trường Hoa Kỳ.
Tức là các doanh nghiệp cũng có được một cái mức thuế thấp có thể xuất khẩu được.
Ông Lê Thanh Tuấn là một trong những chủ nuôi tôm lớn nhất tại tỉnh Bình Thuận.
Với tổng diện tích nuôi tôm đạt 20 hectare.
Thế nhưng tự tin với kỹ thuật nuôi tôm, con giống chất lượng cao.
Ông Tuấn tin tưởng rằng dịch sẽ không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động sản xuất của mình.
Trong cái nghề nuôi tôm thì dĩ nhiên con giống là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Con giống nó có yếu tố di truyền tốt, khả năng chống chọi bệnh tật tốt.
Thì người nông dân chúng tôi sẽ giảm bớt rất nhiều những cái chi phí khác.
Để nuôi trồng để đạt được kết quả tốt.
Dịch Covid-19 bùng phát tại Trung Quốc sẽ khiến nhiều thị trường lớn giảm nhập hàng hóa từ Trung Quốc.
Các chuyên gia khuyến cáo doanh nghiệp thủy sản Việt Nam có thể tận dụng cơ hội này.
Để tăng xuất khẩu vào Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Nước châu Âu. Đặc biệt, khi xuất khẩu có tín hiệu không thuận.
Nên tập trung gia tăng thị phần ngay tại thị trường nội địa.
Cùng với đó, nhiều doanh nghiệp tôm Việt Nam đã đẩy mạnh chung tay hỗ trợ người nông dân.
Trong giai đoạn khó khăn này.
Chúng tôi đã và đang có chính sách hỗ trợ tôm giống đối với khách hàng rất là lớn.
Có thể nó lớn nhất từ trước đến giờ, góp phần làm cho cái chi phí đầu vào giảm đáng kể.
Thứ hai nữa, chúng tôi cũng khuyến cáo người nuôi nên thả tôm.
Tại thời điểm bây giờ để đón đầu.
Cái giá sẽ tăng do cái việc thiếu thiếu hụt thực phẩm.
Và cái thứ ba nữa là chúng tôi khuyến cáo bà con nuôi tôm sạch, tôm truy xuất.
Nguồn gốc để xuất sang thị trường châu Âu. Khi mà chúng ta đã ký kết với họ.
Về hiệp định thương mại tự do.
Năm 2020 sẽ diễn ra nhiều sự kiện lớn như Thế vận hội Olympic Tokyo hai nghìn hai mươi.
Vòng chung kết Euro 2020, thúc đẩy nhu cầu tiêu dùng thủy sản.
Trên thị trường Nhật Bản và các nước châu Âu, đặc biệt là tôm.
Nên nhu cầu tiêu thụ tôm.
Dự kiến tăng, tạo cơ hội cho các nhà xuất khẩu tôm trên thế giới.